Thưa quý vị, ma túy đang ngày càng hủy hoại nhiều người, phá vỡ cuộc sống bình yên của hàng vạn gia đình và đe dọa trật tự an ninh xã hội.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, một vụ trọng án mà nguyên nhân chính được cho là do ma túy đã xảy ra tại xóm Trung Tâm, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Ma Đức Tiệp, sinh năm 1991, trú tại xóm Trung Tâm, sau khi sử dụng ma túy đã dùng dao chém trọng thương chú ruột và chém chết bác ruột, sau đó cố thủ trong nhà.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ, lực lượng công an huyện Định Hóa đã bắt gọn đối tượng.
Vào thời điểm trên, sau khi ăn sáng xong, Tiệp sang nhà chú ruột là anh Ma Đình Thanh, sinh năm 1979 ở cạnh nhà.
Thấy Tiệp vào lấy dao, anh Thanh định rằng lấy con dao thì bị Tiệp chém một nhát vào đầu làm trọng thương.
Lúc đó, ông Phạm Thế Dũng, sinh năm 1964, là anh trai của mẹ Tiệp đến can ngăn thì bị Tiệp chém nhiều nhát vào đầu, cổ và tử vong tại chỗ.
Sau đó, đối tượng vào nhà anh Thanh khóa trái cửa lại và cầm dao cố thủ trong nhà. Sau khi đến hiện trường, thấy.
lúc đó đối tượng vào nhà anh thanh khóa trái cửa lại và cầm dao cố thụ trong nhà
sau đó đối tượng vào nhà anh thanh khóa trái cửa lại và cầm dao cố thụ trong nhà